Liên quan đến tình hình COVID-19, Sở Y tế tỉnh Tây Ninh cho biết đang truy tìm một tài xế container nhập cảnh tại cửa khẩu Mộc Bài.
Trong tình trạng bị sốt 38 độ, bỏ trốn khỏi khu cách ly tập trung.
Đối tượng là Trương Viết Huy, sinh năm 1986, có địa chỉ ở Thuận An, tỉnh Bình Dương, quê ở huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Là tài xế container cho công ty Tam Lập Thành. Đối tượng chạy xe container từ cảng Cát Lái đến cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
Tại đây, nhân viên kiểm dịch cửa khẩu quốc tế Mộc Bài đo thân nhiệt của tài xế này là 38 độ và đưa vào khu cách ly tập trung của tỉnh.
Chiều nay phát hiện Huy đã trốn khỏi khu cách ly, sốt 38 độ và chưa được xét nghiệm với SARS-CoV-2.
người dân phát hiện đối tượng huy lẩn trốn ở đâu cần báo ngay cho chính quyền địa phương theo số điện thoại đường dây nóng bảy trăm bảy mươi hai sáu trăm năm mươi bảy hai trăm tám mươi hai